Lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 4 giờ 20 phút ngày hôm nay 16 tháng 4.
Tại số nhà 8 đường Nguyễn Văn Huyên, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, khiến hai người tử vong, bốn người bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực 1 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã điều động lực lượng cùng hai xe chữa cháy, một xe thang, một xe bồn nhanh chóng đến hiện trường triển khai phương án chữa cháy và cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ phương án chữa cháy cứu nạn.
Sau 10 phút đám cháy được khống chế, lực lượng chức năng đã cứu được hai vợ chồng chủ hộ cùng hai người con đưa tới bệnh viện để chăm sóc.
Hai cháu bé được xác định đã tử vong tại tầng 3, sinh năm 2015 và hai nghìn.
Ngay sau vụ cháy, lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Cầu, sinh năm 1984, trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi tàng trữ và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong khi tuần tra trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc xã Tân Phú, huyện Tam Bình, lực lượng công an đã phát hiện Võ Hoàng Cầu điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra thì phát hiện gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy treo trên xe.
Tiếp tục khám xét chỗ ở của Cầu tại Bến Tre, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ 11 bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Kết quả giám định tổng trọng lượng ma túy của Cầu vận chuyển và tàng trữ trái phép là hơn 530 gram ma túy loại ketafetamin và ketamin.
Được biết Cầu từng có 3 tiền án.
Trong đó có một về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và chấp hành xong án phạt tù vào tháng 3 năm 2022.
Đối tượng là thanh thiếu niên sử dụng hung khí gây rối trật tự công cộng vừa bị công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương xác minh làm rõ.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 21 h ngày 4 tháng 1 trên địa bàn xã Cộng Hòa và Cổ Lũng.
Huyện Kim Thành có hai nhóm thanh niên.
Với khoảng 30 đối tượng điều khiển gần 20 xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, nhiều xe mô tô không biển kiểm soát.
Sử dụng gậy bóng chày, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau gây náo loạn nhiều tuyến đường.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành đã làm rõ 30 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 15 đến 22, đều đến từ các xã trên địa bàn huyện Kim Thành.
Ngày 10 tháng 4, Công an huyện Kim Thành đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn diễn biến phức tạp, gây bức xúc trong nhân dân.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng trên, Công an thành phố Long Xuyên đã triển khai nhiều biện pháp nhằm răn đe giáo dục.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp cố tình tái phạm, hạn chế đến mức thấp nhất những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Long Xuyên tiếp nhận và xử lý hơn 22 vụ việc thanh thiếu niên tụ tập sử dụng hung khí đánh nhau.
Gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Các đối tượng đều ở độ tuổi còn rất trẻ, có trường hợp mới 12, 13 tuổi.
Song đã tụ tập với các thanh thiếu niên ở các huyện xung quanh có những hành vi manh động nguy hiểm.
Các đối tượng này thì từ lâu đã có những mâu thuẫn cá nhân, thường thì hẹn hò nhau trên các mạng xã hội.
Thì rủ rê để tham gia là đánh nhau.
Khi mà phát hiện không có đối tượng ở nhà thì chúng là quay sang là đập phá đồ đạc của người thân.
Cái tình hình trên thì cũng làm ảnh hưởng đến cái dư luận của xã hội rất nhiều.
Qua công tác nắm địa bàn, đối tượng, công an thành phố Long Xuyên đã rà soát lên danh sách quản lý khoảng 60 thanh.
Thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Qua đó, tổ chức nhiều buổi gọi hỏi giáo dục răn đe, đồng thời cho các em và phụ huynh ký cam kết về chấp hành pháp luật.
Nhằm mục đích nâng cao nhận thức, nhất là quy định liên quan đến hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích cho người khác.
Thì nó đi chơi bạn bè thì mình nghĩ nó đi uống trà sữa này kia thôi chứ không có nghĩ là nó tụ tập quýnh lộn quýnh lạo như vậy.
Mấy anh truyền đạt lại thì phụ huynh sẽ ở nhà sẽ cân nhắc thêm.
Là không có cho mấy em tụ tập nữa, còn đi đâu là em đưa rước chứ không có để cho nó đi mình nên nữa.
Lực lượng công an thành phố cũng tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Đặc biệt, tập trung phát hiện, nhắc nhở, xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên hư hỏng.
Tụ tập đua xe lạng lách gây mất an toàn cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên cũng đang thụ lý các cái vụ án và các cái tin báo.
Các vụ án tin báo này cũng có liên quan đến các em.
Nếu trong thời gian tới mà qua cái vấn đề là giáo dục cho làm cam kết mà các em tiếp tục là vi phạm.
Thì là tùy theo tính chất mức độ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên sẽ có cái biện pháp xử lý nặng hơn.
Thích đáng hơn để là răn đe chung là cho mọi người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã khởi tố 17 đối tượng thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì cũng rất cần sự quan tâm.
Của các cấp các ngành và gia đình trong quản lý, giáo dục con em, góp phần ngăn ngừa các vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ hai đối tượng.
Gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và huyện Lục Ngạn của tỉnh huyện Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.
Sau thời gian xác lập chuyên án vào ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Công an huyện Hữu Lũng đã phối hợp với công an huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang bắt giữ Nguyễn Văn Lực.
Chú tại Lạng Sơn và Lê Văn Thanh chú tại thành phố Hà Nội, thu giữ hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng có khai có quan hệ quen biết từ trước khi cùng chấp hành án tại trại giam công an tỉnh Bắc Giang.
Do cần tiền tiêu xài nên đã rủ nhau trộm cắp xe máy của người dân.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 4 năm 2023, các đối tượng đã liên tiếp trộm 3 chiếc xe máy tại xã Minh Sơn và thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và hai chiếc xe máy tại các huyện Lục Ngạn, Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.
Gần 100 trường hợp thanh thiếu niên vi phạm trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đã bị tổ công tác 151 của Công an tỉnh Hải Dương phát hiện, xử lý ngay trong ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm đường phố.
Chỉ trong tối ngày 15 tháng 4, hàng trăm cảnh sát thuộc tổ công tác 151 của tỉnh và công an thành phố Hải Dương đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý 45 xe, 97 đối tượng.
Các lỗi chủ yếu là không đội mũ bảo hiểm, không đăng ký xe, không có giấy phép lái xe, không đeo biển kiểm soát.
Một số đối tượng có biểu hiện phóng nhanh, vượt ẩu, lạng lách đánh võng, khiêu khích người đi đường và lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Trong đó phát hiện Nguyễn Đức Chính trú tại thành phố Hải Dương không xuất trình được giấy phép lái xe có dấu hiệu làm giả, đã chuyển đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương xác minh làm rõ.
Theo kế hoạch, đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 4 đến hết ngày 30 tháng 6.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Chiều ngày 16 tháng 4, lực lượng chức năng huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ lật xe khách chở 38 hành khách khiến cho nhiều người bị thương, trong đó có một nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Trước đó khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, tại km 1658+300 quốc lộ 1, đoạn qua thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Xe khách dường nằm biển số 51B 31981 chở khoảng 38 hành khách lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Khi đến cầu Ông Vạc thì bất ngờ lao qua giải phân cách giữa đường rồi lật nghiêng, hành lý hàng hóa trên xe đổ rơi ra ngoài.
Vụ việc khiến hành khách bị mắc kẹt, sau đó được người đi đường giải cứu ra ngoài.
Một số người bị thương phải nhập viện điều trị, trong đó có một hành khách bị thương nặng đã tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình đang phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã nhận báo cáo về việc giám thị yêu cầu học sinh cởi đồ xảy ra tại trường phổ thông dân lập Herman Miller, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Theo đó, nhà trường phải yêu cầu giáo viên rút kinh nghiệm trong việc xử lý tình huống kiểm tra, xử phạt học sinh.
Việc xử phạt phải theo hướng tích cực, tránh nóng vội làm ảnh hưởng đến học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm yêu cầu nhà trường tăng cường giáo dục quản lý học sinh để phòng tránh những vi phạm.
Đặc biệt trong việc sử dụng những sản phẩm không phù hợp với lứa tuổi, ảnh hưởng sức khỏe và bị cấm sử dụng trong trường học.
Đồng thời sắp tới sở sẽ tổ chức tập huấn để hướng dẫn giáo viên những kỹ năng nghiệp vụ sư phạm trong việc giáo dục kỷ luật học sinh.
Hiện lãnh đạo nhà trường đã xin lỗi phụ huynh học sinh và báo cáo sự việc tới các cấp quản lý.
Ngăn chặn và đẩy lùi tín dụng đen là một yêu cầu cấp thiết hiện nay của các cấp, các ngành nhằm lành mạnh hóa thị trường tín dụng.
Ổn định cuộc sống của người dân và giữ gìn an ninh trật tự.
Hiện nay Bộ Công an đang tiếp tục tấn công trực diện đánh sập các đường dây tín dụng đen.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phối hợp với các bộ ngành để giải quyết tận gốc tín dụng đen.
Thời gian qua, lực lượng công an cả nước đã xử lý, giải quyết trấn áp mạnh mẽ với tội phạm tín dụng đen.
Và đã kiềm chế đẩy lùi được loại tội phạm này.
Không còn tình trạng phức tạp, công khai, lộng hành như thời gian trước đây.
Tuy nhiên, tình hình vẫn tiềm ẩn phức tạp, nhất là cho vay qua mạng internet.
Công an nhiều đơn vị địa phương đã triệt phá nhiều băng nhóm hoạt động với quy mô lớn.
Hoạt động ở nhiều tỉnh thành do các đối tượng.
Thậm chí có cả người nước ngoài tham gia điều hành với quy mô rất lớn, với số tiền cho vay lên tới ngàn tỷ đồng.
Kết trao giải cuộc thi Truyện ngắn hay năm 2022, đồng thời phát động một sân chơi mới.
Cuộc thi thơ hay năm 2000.
Cuộc thi truyện ngắn hay năm 2022 khép lại không tìm được giải nhất.
Cuộc thi trao hai giải nhì cho tác giả Cao Chiến, tác giả Lệ Hằng với hai tác phẩm.
Ngôi nhà rường bản trăng và tác phẩm Triệu View giá bao nhiêu.
Ban giám khảo cũng đã trao các giải ba, giải khuyến khích và giải tác giả trẻ.
Cho 10 tác phẩm ấn tượng khác.
Trong khuôn khổ sự kiện, cuộc thi Thơ 2 năm 2023 được phát động.
Mỗi tác giả nộp về không quá 10 bài thơ cho ban tổ chức.
Thời hạn nộp từ ngày 1 tháng 5 năm nay đến hết ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Ban tổ chức dự kiến công bố kết quả sẽ là vào ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Nhân dịp công bố sân chơi mới, tạp chí Văn nghệ Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị tổ chức.
Cũng triển khai giao diện tạp chí điện tử là không gian số sinh động hơn.
Về cách thể hiện, giúp độc giả và các tác giả theo dõi những tác phẩm văn chương chọn lọc.
Đoàn công tác số 3 gồm hơn 200 đại biểu đến từ các ngành nội chính.
Tuyên giáo, Học viện An ninh Nhân dân và Ngân hàng Agribank đã hoàn thành chuyến thăm.
Và tặng quà cho cán bộ, chiến sĩ, nhân dân của huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Và nhà giàn DK một.
Đoàn do chuẩn đô đốc Trần Ngọc Quyết, Phó Tham mưu trưởng Quân chủng Hải quân làm trưởng đoàn.
Đoàn công tác đã thực hiện nhiều hoạt động tại quần đảo Trường Sa.
Bao gồm lễ chào cờ và duyệt đội ngũ thiêng liêng, tổ chức lễ tưởng niệm.
Và dâng hương tượng đài liệt sĩ, thăm viếng nhà tưởng niệm Bác Hồ và các ngôi chùa trên đảo.
Đồng thời đoàn còn tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ phục vụ cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Quân chủng hải quân đã chủ động phối hợp với các địa phương, cơ quan và đơn vị.
Để chuẩn bị quà tặng cho quân và dân huyện đảo Trường Sa với phương châm.
Thiết thực, hiệu quả, nghĩa tình.
Khi được hỏi cái mong muốn, cái đề nghị của cán bộ chiến sĩ, nhân dân ở trên đảo.
Đối với Đảng, nhà nước là cái gì?
Thì một cái câu trả lời rất là đơn giản, rất là mộc mạc và cũng rất là chân thành.
Đó là mong muốn có nhiều chuyến đi từ đất liền ra với Trường Sa.
Như vậy thì cái điều thiếu thốn của cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Ở trên các đảo thuộc quần đảo Trường Sa thân yêu của chúng ta.
Đó là tình cảm.
Đó là hơi ấm từ đất liền ra với đảo xa.
Những giây phút ngắn ngủi bên nhau của đoàn công tác và quân dân Trường Sa.
Luôn mang đến cảm giác ấm áp và nghĩa tình.
Nhờ sự quan tâm và chăm sóc của Đảng và Nhà nước, quân và dân Trường Sa.
Đã được cải thiện điều kiện sống và luôn sẵn sàng cống hiến.
Họ đoàn kết xây dựng môi trường xanh sạch đẹp.
Là chỗ dựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Ngày đêm chắc tay súng, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc. Mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi đang công tác trên biển đảo nơi tuyến đầu Tổ quốc.
Chúng tôi luôn nhận thức sâu sắc rằng cái nhiệm vụ bảo vệ biển đảo thiêng liêng Tổ quốc là nhiệm vụ vô cùng quan trọng hơn bao giờ hết. Do vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn có bản lĩnh chính trị kiên định vững vàng, an tâm công tác, xác định tốt nhiệm vụ. Mỗi cán bộ chiến sĩ thường xuyên nêu cao cái tinh thần cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu cao để bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo vùng lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Điểm nhấn trong hành trình của đoàn công tác là lễ tưởng niệm 64 cán bộ chiến sĩ.
Đã anh dũng hy sinh trong việc bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Tại vùng biển đảo Gạc Ma, Cô Linh, Len Đao.
Trong không khí thiêng liêng và xúc động, nhiều đại biểu tham dự đã không kìm được nước mắt.
Sau lễ dâng hương, đoàn công tác đã thực hiện nghi lễ thả vòng hoa.
Cùng những cánh hạt giấy và đèn hoa đăng để tưởng nhớ tới anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Đây là lần thứ hai.
Tôi ra thăm đảo.
Có thể nói rằng lần ra này tôi thấy quần đảo Trường Sa nói chung.
Và những điểm đảo tôi đến đã có rất nhiều thay đổi, có rất nhiều đổi mới.
Có thể nói rằng Trường Sa hôm nay đã khác xa những năm trước.
Có thể nói rằng các điều kiện về cơ sở vật chất.
Về nơi ăn, nơi ở phục vụ.
Cho quân dân trên đảo đã tốt hơn rất nhiều.
Và tôi nghĩ với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của tất cả các tầng lớp nhân dân.
Thì Trường Sa sẽ ngày càng được đổi mới.
Và ngày càng có thêm những cái điều kiện để ngư dân rồi còn nhân dân có thể vào sinh sống trên đảo.
Và tiến hành các hoạt động gìn giữ.
Đảo biên cương của Tổ quốc. Đến nay, đời sống của quân dân trên các đảo đã được nâng cao và ổn định hơn.
Đồng thời các hoạt động xã hội cũng được đảm bảo.
Bao gồm cung cấp nước ngọt sạch để sử dụng hàng ngày.
Cung cấp điện 24/24 cho sinh hoạt.
Đảm bảo các chương trình học tập theo sách giáo khoa của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho học sinh.
Hệ thống y tế chăm sóc sức khỏe đã tốt hơn.
Đây chính là động lực cho quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1.
Ngày thêm vững vàng nơi đầu sóng ngọn gió.
Sau chuyến hải trình hơn 1.000 km.
Đoàn công tác đã rời Trường Sa.
Chia tay những người lính kiên cường.
Vượt qua mọi gian khó.
Ngày đêm bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Những trải nghiệm này đã khiến cho tất cả các thành viên trong đoàn.
Càng yêu quê hương và đất nước hơn bao giờ hết.
Thưa quý vị, hơn 1 tấn đường cát không rõ nguồn gốc.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phối hợp bắt giữ.
Theo đó, vào lúc 20 h ngày 15 tháng 4.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang tổ chức mật phục trên địa bàn xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Phát hiện ba đối tượng đang điều khiển xe máy chở nhiều bao tải màu trắng.
Có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác đã lập tức truy đuổi.
Lợi dụng đêm tối, ba đối tượng này đã điều khiển phương tiện lẩn trốn.
Để lại các bao tải màu trắng trên đường tỉnh lộ 954.
Tổ công tác kiểm tra xung quanh phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Và 21 bao đường nhãn hiệu nước ngoài có tổng trọng lượng là 1,05 tấn.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thanh Dũng.
Trú tại huyện Thoại Sơn.
Dũng là người mua 21 bao đường nói trên từ một người không rõ họ tên, địa chỉ.
Để vận chuyển về thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang bán kiếm lời.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần dịch vụ quảng cáo thương mại Bầu Trời Xanh.

Quân đầu người đạt 28 m2 sàn một người.
Theo dự báo giai đoạn 2021-2030, nhu cầu về nhà ở của người dân là khoảng 89 triệu m2.
Với mục tiêu này, nhu cầu vốn sẽ cần khoảng 880.000 tỷ đồng, trong đó vốn ngân sách là khoảng 11.700 tỷ đồng.
Thành phố sẽ đẩy mạnh phát triển đô thị vệ tinh và các khu vực dự kiến phát triển thành quận.
Đa dạng loại hình nhà ở, trong đó chú trọng nhà ở xã hội, nhà chung cư, nhà cho thuê.
Nhà ở cho công nhân khu công nghiệp nhằm giải quyết nhu cầu chỗ ở cho các tầng lớp dân cư có mức thu nhập khác nhau.
Cục Hàng không Việt Nam chấp thuận cho sân bay Nội Bài Hà Nội thí điểm quy trình xác thực hành khách.
Bằng căn cước công dân gắn chip và nhận diện khuôn mặt qua camera.
Theo đó, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ thí điểm xác thực hành khách làm thủ tục đi máy bay.
Bằng camera nhận diện khuôn mặt.
Từ ngày 17 tháng 4 đến ngày 17 tháng 5 với một làn tại khu C, tầng 2, ga hành khách T1.
Hai quầy làm thủ tục thí điểm là quầy A31 và A32 nhà ga T1.
Hãng hàng không Bamboo Airways sẽ tham gia đợt thí điểm này.
Để triển khai có hiệu quả, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Có phương án thí điểm cụ thể, tránh ùn tắc trong thời gian thí điểm.
Có sự phối hợp thường xuyên, kịp thời của các đơn vị liên quan.
Thưa quý vị, những năm trở lại đây.
Tỉnh Quảng Trị có chủ trương đẩy mạnh sản xuất các mô hình nông sản sạch.
Sản xuất theo hướng hữu cơ chất lượng cao như là tiêu hữu cơ, lúa hữu cơ, dược liệu.
Cà phê gắn với tín chỉ carbon và một số mặt hàng nông sản sạch khác.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã kêu gọi một số doanh nghiệp đồng hành với người dân.
Từng bước nâng cao giá trị gia tăng trên từng đơn vị diện tích.
Giúp cho người nông dân ổn định được cuộc sống trên mảnh đất của chính mình.
Tại hợp tác xã Ông Voi, xã Do An, huyện Gio Linh trồng được hơn 80 hectare tiêu.
3 năm trở lại đây, hợp tác xã đã chuyển đổi trồng hơn 60 hectare theo hướng hữu cơ.
Với hơn 200 hộ tham gia.
Hiện tại tiêu của hợp tác xã đã có mặt tại một số thị trường nước ngoài. Chúng tôi là làm gì có.
Không sử dụng hóa học, không sử dụng phân bón hóa học nên đạt tiêu chuẩn là rất tốt và chất lượng là cao. Năm vừa rồi là bên hợp tác xã là xuất được 58 tấn và năm cao điểm nhất là được 70 tấn. Ngoài tiêu hữu cơ, Quảng Trị cũng đang đẩy mạnh việc trồng lúa hữu cơ.
Toàn tỉnh hiện có hơn 170 hectare lúa hữu cơ sạch.
Ngoài 15 tấn gạo hữu cơ mới được xuất khẩu, gạo hữu cơ Quảng Trị cũng đã có mặt khắp mọi nơi trên toàn quốc.
Và cũng đang được các doanh nghiệp nâng cao chất lượng sản phẩm để tiếp tục xuất khẩu.
Tiếp nối cái thành công của lô hàng đầu tiên của gạo hữu cơ Quảng Trị xuất khẩu qua thị trường châu Âu.
Thì sắp tới QTO sẽ mở rộng diện tích ở tỉnh Quảng Trị, tập trung quản lý chặt chẽ từ cái quy trình canh tác đến chế biến.
Nhằm đáp ứng đủ cái nhu cầu để xuất khẩu qua các nước châu Âu.
Để đảm bảo nhu cầu xuất khẩu các mặt hàng nông sản.
Nhiều doanh nghiệp ở Quảng Trị đã đồng hành với nông dân trong việc trồng, chế biến đến tiêu thụ sản phẩm.
Đảm bảo ổn định đầu ra cho nông dân.
Năm 2022 và những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Quảng Trị đã có hơn 50.000 tấn sắn.
Tấn chuối, 600 tấn chanh leo, trên 10 tấn cao su, hơn 100 tấn tiêu.
Trên 50 tấn cà phê rang và cà phê nhân đặc sản.
Tấn dược liệu cao an xoa được xuất qua các thị trường châu Âu, Mỹ và một số thị trường khác.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, sáng ngày 16 tháng 4 thì Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện và thu giữ hàng ngàn sản phẩm quần kaki giả mạo nhãn hiệu trong một căn nhà không số ở quận Bình Tân.
Trước đó, trong ngày 15 tháng 4, đội 3 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã tiến hành kiểm tra điểm bán hàng tại căn nhà không biển không số nằm trên đường Phạm Đăng Giảng, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Chủ cơ sở kinh doanh là ông Nguyễn Văn Tâm.
Trong căn nhà khoảng 50 m2, tổ công tác đã phát hiện hàng ngàn chiếc quần kaki giả mạo một nhãn hiệu Mỹ, một thương hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam. Tổng giá trị lô hàng khoảng 217 triệu đồng.
Theo tìm hiểu, hiện nay trên thị trường, giá của một chiếc quần chính hãng từ 1,2 đến 1,5 triệu đồng một chiếc.
Còn tại cơ sở này, một chiếc quần được quảng cáo mang thương hiệu trên có mức giá từ 129.000 đến 169.000 tùy dáng dài hay ngắn.
Như vậy, mức giá chỉ bằng 1/10 so với hàng chính hãng.
Vì vụ việc có tính chất phức tạp, số lượng hàng hóa thu giữ lớn, đoàn kiểm tra đang hoàn thiện thủ tục để chuyển cơ quan điều tra tiếp tục xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, một tin tức liên quan đến thị trường nông sản.
Với việc là sản lượng cung ứng ra thị trường tăng cao hơn so với nhu cầu và xuất khẩu giảm mạnh.
Xoài cát Hòa Lộc đang rớt giá mạnh, chỉ bằng một nửa so với đầu năm và bằng 1/3 so với đỉnh năm ngoái.
Theo đó, tại các cửa hàng trái cây và chợ truyền thống Tp Hcm cho thấy.
Xoài Hòa Lộc đang được bán với giá thấp nhất từ đầu năm, rẻ hơn xoài mút Trung Quốc.
Cụ thể, hàng loại 1, 2 trái 1 kg giá 70.000 đồng một ký, loại 2 là 35.000 đến 40.000 đồng một ký.
Trong khi đó xoài mít Trung Quốc khoảng 65.000 đến 70.000 đồng một ký.
Còn tại các chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, Hóc Môn, giá bán sỉ xoài cát Hòa Lộc dao động 25.000 đến 35.000 đồng một ký.
Tại vườn 18.000 đến 25.000 đồng.
Theo một số nhà vườn tại Đồng Tháp, hiện giá xoài Hòa Lộc với giá xô 23.000 đồng một ký, giảm 50% so với cách đây 3 tháng.
Ngoài xoài Hòa Lộc, các loại khác như ba màu, xoài hạt lép, các chu cũng giảm nửa giá, còn 3.000 đến 13.000 đồng một ký.
Trong đó nguyên nhân được cho là xoài bắt đầu rộ vụ, sản lượng cung ứng ra thị trường tăng cao nhưng tiêu thụ chậm.
Bên cạnh đó, hàng xuất đi Trung Quốc chậm hơn mọi năm do yêu cầu đòi hỏi phải có mã vùng trồng và truy xuất nguồn gốc đã làm giá nông sản này giảm mạnh.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ban hành một số quyết định xử phạt vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán đối với ông Đỗ Quý Hải.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty cổ phần đầu tư Hải Phát và một số người thân về số tiền gần là 2 tỷ đồng vì không báo cáo trước khi bán gần 10 triệu cổ phiếu HB.
Ông Đỗ Quý Hải bị phạt hành chính số tiền hơn 1,2 tỷ đồng do đã bán hơn 6,2 triệu cổ phiếu HPX không báo trước khi giao dịch vào ngày 30 tháng 11 năm 2022.
Cùng phiên giao dịch này, bà Chu Thị Lương, vợ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Hải Phát và ông Đỗ Quý Đường, em ruột ông Đỗ Quý Hải.
Đã bán lần lượt hơn 2,56 triệu cổ phiếu và hơn 1 triệu cổ phiếu HBX không báo cáo trước khi giao dịch.
Do đó, Ủy ban chứng khoán quyết định phạt bà Lương 512,9 triệu đồng, phạt ông Đường 206,4 triệu đồng.
Vì hành vi vi phạm này. Đồng thời cả ba cá nhân trên còn bị đình chỉ giao dịch chứng khoán 4 tháng tính từ ngày 13 tháng 4.
Trước đó, trong phiên ngày 30 tháng 11 năm 2022 là phiên giao dịch chấm dứt chuỗi 19 phiên giảm giá liên tiếp của cổ phiếu HBX, trong đó có hơn 10 phiên giảm sàn liền.
Tại phiên này, mã HPX tăng hết biên độ lên 9.100 đồng và có khoảng 162,5 triệu cổ phiếu được sang tay.
Thị trường chứng khoán chốt khuyên 10 cho đến 14 tháng 4 với điều chỉnh là khi VN Index có tuần điều chỉnh sau.
Chuỗi tăng điểm là 3 tuần liên tiếp thì khối ngoại tiếp tục duy trì trạng thái là rút vốn mạnh tuần thứ ba liên tiếp.
Trong tuần qua, khối ngoại trên sàn HOSE bán ròng 1.735 tỷ đồng, tăng gấp 6 lần về lượng và tăng 136% về giá trị so với tuần trước đó.
Đây là phiên thứ bảy liên tiếp rút vốn của khối ngoại trên sàn niêm yết lớn nhất này.
Còn trên sàn HNS, khối ngoại tiếp tục bán ròng nhẹ hơn 1,2 triệu cổ phiếu với giá trị 22 tỷ đồng.
Đáng chú ý là khối ngoại sàn Upcom bất ngờ bán.
Ròng hơn 5 triệu cổ phiếu, có giá trị đột biến 1.359 tỷ đồng.
Theo VN Direct, dòng tiền không có sự cải thiện đáng kể và chỉ tập trung chảy vào nhóm cổ phiếu đầu cơ.
Đã khiến cho nhịp tăng vừa qua của thị trường diễn ra khá ngắn và không thực sự mạnh mẽ về mức tăng.
Thúc đẩy triển khai gói tín dụng 120.000 tỷ đồng, xem xét giãn hoãn nợ cho các doanh nghiệp, liên tục giảm lãi suất điều hành.
Và liên tục với những động thái.
Nới lỏng với chính sách tiền tệ được phát đi, kỳ vọng sẽ mở ra những cơ hội cho các nhà đầu tư chứng khoán trong giai đoạn tới.
Thị trường chứng khoán khép lại quý 1 năm 2023 với những tín hiệu tích cực từ chỉ số đến dòng tiền.
Chỉ số VN Index đã tăng 2 tuần liên tiếp và chốt lại tháng 3 với mức tăng 3,9%, tạm thời neo ở mốc 1.064,6 điểm.
Thanh khoản thị trường ở tuần cuối tháng 3 cũng đạt mức cao nhất trong 5 tuần, với mức bình quân 11.735 tỷ đồng một phiên.
Theo các chuyên gia, việc Ngân hàng Nhà nước đã phát đi thông điệp khá rõ ràng về đảo ngược chính sách tiền tệ theo hướng nới lỏng hơn.
Điều này sẽ có tác động tích cực tới triển vọng nền kinh tế nói chung và thị trường chứng khoán nói riêng trong những quý tới.
Khi mà tác động của kinh tế toàn cầu, tác động của đà tăng lãi suất nó không còn nữa thì thậm chí chính sách tiền tệ có thể được chuyển hướng.
Mà theo tôi nghĩ nó sẽ là vào giữa năm nay, tức là vào đầu tháng 6 20.
Và nếu như vậy thì đấy sẽ là một cái tín hiệu rất thuận lợi cho cả nền kinh tế vĩ mô cũng như là thị trường tài chính.
Khi mà ngân hàng nhà nước hay là các cơ quan quản lý nới lỏng chính sách tiền tệ thì nó sẽ mang lại cái hiệu ứng tích cực ngược lại.
Đó là dòng tiền sẽ được bơm vào nền kinh tế nhiều hơn và cụ thể sẽ chảy vào các cái doanh nghiệp, sẽ đến được các doanh nghiệp và giúp cho các doanh nghiệp ngày càng phát triển hơn.
Các doanh nghiệp sẽ mạnh dạn huy động vốn.
Sử dụng nguồn vốn để tái mở rộng sản xuất kinh doanh.
Khi doanh nghiệp thu được lợi nhuận tốt hơn thì nó sẽ đẩy mạnh cái tâm lý tích cực của những nhà đầu tư đang đầu tư trên thị trường tài chính.
Theo đó, nhà đầu tư chứng khoán dài hạn có thể xem xét các phiên điều chỉnh để tăng tỷ trọng cổ phiếu.
Theo thống kê lịch sử, thị trường chứng khoán thường tích cực trong giai đoạn chính sách tiền tệ được nới lỏng.
Tuy nhiên, thị trường chứng khoán sẽ không tăng mạnh ngay lập tức bởi chính sách tiền tệ, lãi suất cần có thời gian thẩm thấu và phản ánh vào nền kinh tế cũng như kết quả kinh doanh của doanh nghiệp.
Thứ nhất là họ cũng đã mất đi khá nhiều những nhà đầu tư cũ á.
Họ cũng đã mất khá nhiều tiền rồi, bây giờ mà nói mà để mà họ có thêm tiền để họ đầu tư thì cũng sẽ không nhiều.
Còn nhà đầu tư mới chắc chắn là họ sẽ đứng ngoài để họ quan sát.
Và khi mà thị trường thực sự hồi phục thì chúng ta mới có được cái lượng nhà đầu tư F0 tham gia thị trường.
Vào thì lúc đó thì thị trường mới có thể là sôi động trở lại.
Thứ hai nữa là cái thanh khoản của thị trường thì nó cũng chưa có được mà cải thiện như mong muốn.
Chính vì thế thì khả năng mà thị trường hồi phục và tăng điểm cao thì nó sẽ rất là khó.
Bất kỳ một chính sách nào của nhà nước đưa ra cũng đều có độ trễ của nó.
Không thể nào mà thẩm thấu ngay vào trong nền kinh tế được.
Thì cái độ trễ đấy chúng ta thông thường nó phải từ 3 đến 6 tháng.
Tức là từ một quý đến hai quý thì nó mới phản ánh thực tế vào nội tại của nền kinh tế.
Ở vấn đề tiếp cận vốn của doanh nghiệp thì tôi nghĩ rằng là đối với những doanh nghiệp mà họ có tài sản tốt thì họ tiếp cận vốn đơn giản hơn.
Còn những doanh nghiệp mà không có tài sản tốt thì dù bất kỳ trong hoàn cảnh điều kiện của nền kinh tế như thế nào thì vẫn khó đối với họ.
Nới lỏng chính sách tiền tệ là sân chơi cho nhà đầu tư dài hạn.
Do đó, đối với nhà đầu tư ngắn hạn nên có sự thận trọng nhất định và dừng lại quan sát diễn biến thị trường tại vùng này.
Tránh tình trạng mua đổi cổ phiếu.
Đồng thời, nhà đầu tư ngắn hạn nên duy trì tỷ trọng danh mục cổ phiếu ở mức vừa phải.
Duy trì trạng thái tiền mặt để có thể mua vào trong những nhịp điều chỉnh và hạn chế sử dụng đòn bẩy margin.
Từ ngày 20 tháng 5 tới đây, thay vì đến với các văn phòng đăng ký đất đai xếp hàng làm thủ tục xin cấp sổ đỏ.
Thì người dân có thể ngồi tại nhà để làm thủ tục trực tuyến.
Nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định hướng dẫn thi hành luật.
Đất đai được chính phủ mới ban hành đang được rất nhiều những người dân quan tâm và đặc biệt đặt kỳ vọng.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Chính phủ giao các địa phương căn cứ điều kiện cụ thể về hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin đất đai.
Và cơ sở dữ liệu đất đai đang quản lý, cơ quan tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính về đất đai quy định.
Có trách nhiệm tổ chức việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Người sử dụng đất, chủ sở hữu tài sản gắn liền với đất, yêu cầu thực hiện thủ tục hành chính về đất đai.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính chính xác, trung thực của nội dung kê khai và các giấy tờ trong hồ sơ đã nộp.
Như vậy, người dân được nộp hồ sơ xin cấp sổ đỏ bằng hình thức online và nhận hồ sơ qua bưu điện.
Mà không phải trực tiếp đến tận cơ quan quản lý để thực hiện như trước ngày 20 tháng 5.
Theo cá nhân của tôi thì cái việc cấp sổ đỏ online thì nó sẽ có những cái thuận tiện so với những cái trước đây.
Ví dụ trước đây có những cái bất cập giống như là mỗi lượt đi lên như vậy thì rất là tốn thời gian.
Phải xếp hàng, phải đi lại nhiều lần chứ không phải là một lần là xong.
Rồi cái thứ hai nữa là có những cái mà mình không hiểu mình phải lên hỏi trực tiếp này cũng cứ phải đi quay đi quay lại.
Rồi những cái phí này nọ mình không rõ, mình không rành, cũng không thể nắm hết, cũng không biết hỏi từ cái đoạn nào đoạn nào.
Rồi bên cạnh đó là đến đó thì có thể gặp những cái cò này nọ, họ sẽ gợi ý gì đó mà mình không biết cái đó là đúng hay sai.
Nếu mà để online được thì quá tốt rồi.
Ngày xưa thì nếu mà không có chương trình này thì khi mình nộp hồ sơ vào.
Rồi giấy tờ, thủ tục gặp rất là nhiều bên. Rồi khi mà thủ tục có được hay không á, mình cũng không biết.
Rồi khi mà thủ tục tới thời hạn đó, mình không biết thì mình cũng phải đi tới đi lui.
Hiện tại bây giờ nó có cái chương trình này rồi thì trong vòng 30 ngày.
Sổ đỏ mình sẽ biết là ví dụ tới cái ngày đó là mình.
Không biết tại sao không biết thì sẽ có phản hồi ngay.
Và việc mà thông suốt như vậy thì sẽ làm cho mọi thứ nó minh bạch rõ ràng.
Đó là cái điều mà dân cần nhất.
Theo các chuyên gia, nghị định sự đổi mới được ban hành này là quyết định mang tính đột phá.
Trong việc chuyển đổi số cho các loại hình dịch vụ công trực tuyến, qua đó mang lại lợi ích cho người dân và cơ quan chức năng.
Về thời gian thủ tục hành chính và minh bạch chi phí đối với người dân có nhu cầu xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trong thời gian tới.
Tôi cho rằng đây là một cái nỗ lực rất lớn của chính phủ.
Trong cái việc là chuyển đổi số cho các cái loại hình dịch vụ công.
Trong trường hợp này chúng ta đang nói đến là cái quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản trên đất.
Cái mà được xem là cái tài sản lớn nhất của người dân thì tôi cho rằng đây là một cái động thái mà nó mang tính tích cực.
Trong khi đó là chính phủ đang đẩy mạnh cái việc chuyển đổi số qua các cổng dịch vụ của chính phủ.
Trước đây chúng ta có nhiều cái dịch vụ rồi về sử dụng cổng dịch vụ công.
Để giải quyết các vấn đề trực tuyến.
Thì đây là tôi cho rằng đây là một cái nỗ lực và nó mang lại cái lợi ích rất lớn cho xã hội, cho người dân.
Cái việc mà cấp sổ đỏ online như vậy là một trong những cái bước đi cũng mang tính đột phá.
Và mang tính tiên phong của các cái cơ quan quản lý cho cái việc đăng ký này.
Những cái chủ trương như vậy nó hoàn toàn mang lại lợi ích cho những cái người dân.
Cho đại bộ phận những cái người mà họ đang có nhu cầu được cấp sổ đỏ, sổ hồng.
Và đặc biệt hơn là nó đang thể hiện cái tinh thần được quán triệt từ chính phủ, từ thủ tướng cho tới các cái cấp quản lý, đó là số hóa cái công việc mà chúng ta đang làm, hay là tiến tới công nghệ 4.0 và xa hơn có thể là tiến tới 5.0.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang gấp rút chuẩn bị hạ tầng công nghệ, dữ liệu, tập huấn việc nộp hồ sơ để việc vận hành cấp sổ đỏ online cho người dân được thuận lợi, đúng thời gian và đáp ứng kỳ vọng của người dân.